Hôm nay 19 tháng 8, kỷ niệm 74 năm ngày Cách mạng tháng 8 thành công.
mười tháng tám năm một nghìn chín trăm bốn mươi năm mười chín tháng tám năm hai nghìn mười chín
Một mốc son trói lọi trong dòng chảy lịch sử để dẫn đến sự kiện trọng đại của cả dân tộc.
Khai sinh ra nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
Thắng lợi này là một trong những sự kiện.
Một bước ngoặt trọng đại nhất của dân tộc Việt Nam trong thế kỷ.
74 năm về trước, hơn 20 triệu người dân Việt Nam.
Đã đứng lên khởi nghĩa, làm nên thắng lợi vĩ đại của cuộc cách mạng tháng 8.
Lần đầu tiên, chính quyền cả nước thật sự thuộc về tay nhân dân.
Nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa ra đời.
Nhà nước công nông đầu tiên ở Đông Nam Á, chấm dứt chế độ phong kiến ở Việt Nam.
Kết thúc hơn 80 năm, nhân dân ta dưới ách đô hộ của thực dân phát xít.
Nhân dân Việt Nam từ thân phận nô lệ trở thành người dân một nước độc lập.
Làm chủ vận mệnh của mình.
Để làm nên cuộc cách mạng thần kỳ đó là 5 đảng viên và 20 triệu người dân.
Nhưng phía sau những con người bằng xương bằng thịt ấy là sức mạnh tinh thần to lớn của cả một đội ngũ.
Đã chiến đấu vì lý tưởng cao cả, sẵn sàng hy sinh hết thảy.
Hy sinh cả tính mệnh của mình cho đảng, cho giai cấp, cho dân tộc.
Thắng lợi của cách mạng tháng 8 của Việt Nam đã cổ vũ phong trào đấu tranh giải phóng dân tộc.
Ở các nước bị chủ nghĩa đế quốc thực dân áp bức, thống trị.
Thắng lợi vĩ đại của cuộc cách mạng tháng 8 đã thể hiện sức mạnh của lòng dân.
Thể hiện bài học đại đoàn kết, là uy tín của Đảng, niềm tin của nhân dân về sự lãnh đạo của Đảng.
Từ đường lối, chủ trương đến con người.
Đây chính là cột mốc để hơn 70 năm qua, cách mạng Việt Nam đã vượt qua nhiều thử thách lớn.
Giành thắng lợi vĩ đại, đưa đất nước phát triển.